Rau dền là thực phẩm được nhiều gia đình lựa chọn bởi chứa nhiều chất dinh dưỡng tốt cho cơ thể.
Vào mùa hè, rau dền trổ hoa đỏ thẫm vô cùng rực rỡ.
Tuy nhiên, hoa không phải là điểm thu hút chính của loài thực vật này, mà đó là hạt.
Sau khi thu hoạch, hạt rau dền sẽ được sử dụng giống như các loại ngũ cốc khác, ví dụ như là yến mạch và gạo.
Loại hạt tự nhiên này có chứa rất nhiều chất dinh dưỡng thiết yếu đối với sức khỏe.
Bao gồm protein, chất xơ, chất chống oxy hóa và một số vi chất khác.
Rau dền thường có vị ngọt dễ chịu và có thể được sử dụng linh hoạt để chế biến thành nhiều món ăn bổ dưỡng khác nhau.
Đây cũng là lý do vì sao loài rau này lại trở nên ngày càng phổ biến ở nhiều nơi trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Lương y Bùi Đắc Sáng, Hội Đông y Hà Nội từng chia sẻ rằng rau dền là rau phổ biến, giá rẻ so với cải xoăn, cải bó xôi.
Rau dền được ít người quan tâm hơn nhưng về giá trị dinh dưỡng lại đứng đầu bảng các loại rau.
Tại Việt Nam có ba loại rau dền gồm dền đỏ, xanh và gai, trong đó rau dền đỏ là tốt nhất, được người dân gieo trồng nhiều nhất.
Theo y học hiện đại, rau dền đỏ chứa nhiều vitamin A tốt cho thị lực, chứa các chất chống oxy hóa, ngăn ngừa lão hóa, phòng bệnh ung thư.
So với các loại rau màu xanh, riềng đỏ chứa nhiều vitamin K tốt cho quá trình tuần hoàn máu, ngăn ngừa các nguy cơ rối loạn đông máu, phòng bệnh suy giảm trí nhớ, Alzheimer, kiểm soát tốt các tổn thương thần kinh trong não.
Theo bảng thành phần dinh dưỡng của Viện Dinh dưỡng Quốc gia, trong 100 g rau dền đỏ chứa khoảng 5,4 mg sắt, gấp 4 lần thịt bò, tốt cho người thiếu máu.
Ngoài ra, rau dền đỏ chứa nhiều folate, riboflavin, niacin, thiamin, vitamin B6 và kali. Đây là loại rau hỗ trợ tốt hoạt động tim mạch, kiểm soát nhịp tim.
Lá rau cũng giàu protein, phù hợp cho những người ăn kiêng, cần bổ sung thêm chất đạm.
Nhiều nghiên cứu còn chỉ ra rằng ăn rau dền đỏ thường xuyên giúp bạn có mái tóc đẹp, ngăn chặn tình trạng bạc tóc, rụng tóc.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng ăn rau dền cả tuần sẽ bổ máu, điều này liệu có đúng?
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, Viện Dinh dưỡng Quốc gia, quan niệm này là không đúng, thậm chí việc ăn như vậy còn làm giảm độ ngon miệng, mệt mỏi, stress và thiếu chất. Rau dền thì đúng là cũng là một thực phẩm nó cũng giàu sắt, nhưng mà chúng ta nếu do thiếu máu chúng phải đi tìm.
nhiều nghiên cứu còn chỉ ra rằng ăn rau rền đỏ thường xuyên giúp bạn có mái tóc đẹp ngăn chặn tình trạng bạc tóc điều này liệu có đúng
Chứ không phải là chúng ta dùng một cái loại rau đấy để chúng ta điều trị một cái bệnh và bắt người ta ăn liên tục như thế thì cũng không hợp lý.
Nên chúng ta cũng phải thay đổi các loại rau, đa dạng về cách chế biến để chúng ta ăn uống được nó được lấy được rất nhiều các cái giá trị dinh dưỡng khác từ các loại thực phẩm khác.